Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, hiện nay trên địa bàn tỉnh Lai Châu, hàng nghìn hecta chuối đã đến kỳ thu hoạch không thể xuất ra thị trường.
Thực trạng chuối chín hỏng hàng loạt trên cây với thiệt hại hàng chục tỷ đồng đã ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất của bà con nhân dân.
Người trồng chuối ở Lai Châu đang rất cần sự hỗ trợ của nhà nước để vượt qua thời kỳ khó khăn do dịch COVID-19 gây ra.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện biên giới Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Gia đình ông Lò Văn Gem có trên 10 hectare chuối đang trong thời kỳ thu hoạch.
Trung bình mỗi ngày gia đình ông thu nhập khoảng 2 ba triệu đồng từ bán chuối.
Tuy nhiên từ sau Tết do ảnh hưởng của dịch Covid-19, các thương lái không thu mua nên hàng chục tấn chuối trên nương bị chín thối.
Toàn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu có gần 4.000 hecta chuối.
Trong đó trên 3.500 ha đã cho thu hoạch với sản lượng cả năm đạt trên 55.000 tấn.
Chỉ tính riêng tháng 1 và tháng 2 năm nay, hơn 7.000 tấn chuối không thể xuất ra thị trường đã gây thiệt hại cho người dân gần 60 tỷ đồng.
Mặc dù chuối là cây chủ lực giúp người dân các dân tộc huyện Phong Thổ thoát nghèo và giàu lên nhanh chóng.
Tuy nhiên, do không được quy hoạch nên người trồng chuối nơi đây không được hỗ trợ thiệt hại. Thì chúng tôi cũng kiến nghị với.
Sớm có cái biện pháp để thỏa thuận với phía Trung Quốc làm thế nào để có cái đầu ra bao tiêu sản phẩm về chuối cho trên địa bàn xã Bản Lang.
Thiệt hại trong việc trồng chuối thì cũng chưa có cái chủ trương chính sách cụ thể.
Và cho nên là cái việc tức là các cơ quan chuyên môn cũng chưa triển khai cái việc tức là thực hiện cái hỗ trợ cho dân trong cái thiệt hại do cái trồng chuối.
Về phía cơ quan chuyên môn thì cũng mong muốn làm thế nào là có cái việc tức là thống nhất giữa hai bên.
Mà để có cái việc tức là các cái đơn vị ở hai bên có thể kết nối với nhau để bao tiêu cái sản phẩm đấy cho dân.
Càng sớm càng tốt.
Hiện tại tỉnh Lai Châu đang chỉ đạo các ngành chức năng tìm cách hỗ trợ cho nông dân.
Kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư các dây chuyền sản xuất các sản phẩm từ chuối.
Đồng thời hướng dẫn giúp đỡ người dân thực hiện các mô hình trồng chuối bảo đảm tiêu chuẩn.
Nguồn gốc, nhãn mác xuất xứ.
Nhằm ổn định đầu ra theo chuỗi liên kết trong sản xuất nông sản.